Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 20, khiến 5 người bị thiệt mạng và 2 người khác bị thương.
Thông tin ban đầu, vụ tai nạn xảy ra vào 7 giờ 20 phút, xe tải biển kiểm soát 49C 15090 chở phân bón do Trần Trọng Tình sinh năm 1990 điều khiển, chạy hướng từ Đà Lạt đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến khu vực xã Hiệp An, huyện Đức Trọng đã xảy ra va chạm liên tiếp với xe ô tô biển kiểm soát 49C 11564 và ô tô biển kiểm soát 49X 3099 cùng với hai xe máy đều chạy cùng chiều.
Sau đó xe tải chở phân bón tiếp tục tăng tốc đến khu vực ngã ba Phi Nôm, huyện Đức Trọng, do lốp sau bị nổ khiến xe bị lật, trượt trên mặt đường cuốn theo 3 xe ô tô, 4 xe máy và 1 xe đạp.
Chiều cùng ngày, Ban An toàn Giao thông Quốc gia và tỉnh Lâm Đồng đã có cuộc họp khẩn thông tin cho biết, qua kiểm tra, thời điểm xảy ra va chạm đầu tiên, xe gây tai nạn lưu thông với tốc độ 73 km một giờ, sau đó tăng tốc lên 97 km một giờ, trong khi khu vực giới hạn cho phép chạy tối đa là 50 km một giờ.
Đồng thời xe gây tai nạn đã chở quá tải trọng cho phép khoảng 4,7 tấn. Nguyên nhân tai nạn đang được điều tra làm rõ.